Còn tại Quảng Ninh, trước khả năng dịch sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng.
Ubnd tỉnh đã phải lên kịch bản cho 10.000 ca mỗi ngày.
Đồng thời yêu cầu các sở, ngành địa phương, đơn vị tập trung triển khai thực chất.
Hiệu quả phương án thu dung, cách ly, điều trị trong tình huống có đến 10% dân số tỉnh.
Mắc COVID-19 trên địa bàn.
Quảng Ninh đã xây dựng phương án thu dung cách ly điều trị tới 10.000 người mắc covid mười chín trên ngày.
Tương đương 140.000 người, khoảng 10% dân số trong 14 ngày trên địa bàn tỉnh.
Trong số đó, tỉnh chia thành các mốc tình huống để chuẩn bị kỹ nhất các nguồn lực tài chính.
Con người và các điều kiện đảm bảo 1.000 f một ngày, tương đương 14.000 f trên 14 ngày.
F một ngày, tương đương 28.000 F trên 14 ngày và 10.000 F một ngày, tương đương 140.000 người trên 14 ngày.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao Sở Y tế căn cứ hướng dẫn của Bộ Y tế và thực tiễn, phân chia cụ thể.
Về tỷ lệ phân luồng, phân tầng điều trị các f, đưa tầng điều trị f không triệu chứng về tuyến y tế cơ sở.
Tại gia đình và cơ sở thu dung cách ly điều trị f không triệu chứng, điều trị tầng 2, tầng 3 theo các kế hoạch đã chuẩn bị.
Đối với ba tình huống dự liệu, tỉnh tính toán đủ nhân lực, y bác sĩ, nhân viên y tế, số lượng oxy, số lượng thuốc.
Các trang thiết bị, vật tư tiêu hao, sinh phẩm, hóa chất cần có cho từng huyện, thị xã, thành phố và cho các bệnh viện, trung tâm y tế, trạm y tế.
Về nhân lực, trên cơ sở các phương án, Sở Y tế chuẩn bị huy động nhân lực từ các đơn vị y tế thuộc Sở, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Trường Cao đẳng Y và Trung tâm Y tế Than Quảng Ninh.
Nhân sự tăng cường năng lực điều trị ở các tuyến được tập huấn, sẵn sàng vận hành khi diễn ra tình huống để đảm bảo chăm sóc điều trị tốt nhất.
Trong ngày 9 tháng 1, Quảng Ninh ghi nhận 315 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại 7 địa phương.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 2 trên 13 đơn vị cấp huyện và 35 trên 177 đơn vị cấp xã đang ở cấp độ 3 màu cam.
Lũy tích đối tượng từ đủ 12 tuổi trở lên được tiêm chủng là 1.114.199 người, đạt 99,9%.
Tổng số liều vaccine đã tiêm thực tế 2 710 842 liều, đạt hiệu suất gần.
106,65%.